Xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị, nằm ở bên kia bờ sông.
Nơi đó như một thế giới tách biệt với các khu dân cư bên kia sông.
Bởi bên đó là con đường chín lịch sử, người dân đi lại thuận lợi.
Bản Kupua có 24 nóc nhà, tất cả các hộ trong bản đều thuộc diện hộ nghèo.
Nhà nào cũng chăm chỉ làm lụng suốt ngày nhưng vẫn không thể thoát nghèo bởi không có đường giao thương.
Bố mẹ Hà còn khó khăn hơn vì vừa phải làm vừa lo đưa đón con cái đi học.
Giờ Hà đi học, bố đưa Hà bơi qua sông rồi lại trở về đi nương.
Ngày nào cũng thế, luôn lo thấp thỏm giờ giấc đưa đón con.
Con đi học là mình phải đưa qua xong rồi mình đưa qua.
Còng mình qua suối. Sau đó là tới trường khoảng xong mình được qua là mình về là mình đi làm lại rẫy.
Xong mình làm rẫy ruộng là mình sau 3 giờ là mình phải đón lại, về đón lại con.
Vừa qua là xong, đưa về nhà.
Khó khăn là trong trời mưa gió như thế này.
Bố các mẹ phải đi đón người trẻ con đi học qua sông qua suối rất là khổ, phức tạp.
Ở sườn núi này chỉ có nhà của bé Hà và nhà Khăm Mon.
Em Hồ Văn Khăm Mon năm nay đang học lớp 3 trường tiểu học Đắc Rông.
Hai nhà có 6 đứa trẻ đang độ tuổi đi học cả thảy.
Nhưng chỉ có Hà và Khăm Mon cùng cô chị áp với Khăm Mon.
Là còn đi học.
Em Khamon đi học thì thôi, chứ về đến nhà là nó lại chạy miết.
Vừa chạy vừa dòng chiếc lốp xe hỏng khắp các lối mòn.
Không chơi thế thì cũng chẳng biết chơi trò gì khác.
Vì hai chị em không có nhiều đồ chơi và cũng chẳng có sách vở mà học.
Hàng ngày, hai chị em đi học phải bơi qua sông.
Nên sách vở phải để cả bên trường.
Có rất nhiều làng ven sông Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đang phải chịu cảnh cô lập về mùa mưa lũ như làng Kupua.
Ngay cả trong mùa khô, cuộc sống của họ vẫn bị chi phối bởi dòng nước này.
Bởi không có cây cầu nào bắc qua sông.
Dòng nước luôn đe dọa từng bước chân.
Đá trơn, nước chảy xiết, con đường đến trường của các em bé tại bản Kupua.
Gần như được.
Trọng trách cho những ông bố. Người Vân Kiều theo chế độ mẫu hệ.
Vai trò của người mẹ trong cuộc sống gia đình giữ vai trò trụ cột.
Nhưng dù là trụ cột thì người phụ nữ cũng không thể đủ sức.
Để chống chọi lại được với dòng nước chảy xiết của Đắc Rông.
Nên các ông bố thường chủ động đảm nhiệm công việc này vì sự an toàn của con và của vợ.
Dòng Đắc Rông vốn khốc liệt.
Dữ dội quanh năm.
Nhờ đó mà kháng chiến, sông Đắk Rông đã phần nào ngăn được bước chân của những trận càn quét dữ dội của quân thù.
Bảo vệ đồng bào, bảo vệ cách mạng.
Thế tạo xoay vần, biến đổi khí hậu đang khiến cho cả vùng rừng núi rộng lớn này trở nên khô hạn.
Dòng chảy của sông Đắc Rông nhiều đoạn thu nhỏ lại, có đoạn chỉ như con suối mùa nước đầy.
Cả lòng sông rộng lớn trở thành bãi đá ngổn ngang.
Suối cạn, người lớn buồn bởi mùa màng thất bát.
Nhưng với lũ trẻ, đó lại là niềm hạnh phúc vì con đường tới trường của các em đỡ vất vả hơn.
Mùa khô, các em không cần phải nghỉ học.
Phương tiện để người lớn và trẻ em muốn đi qua sông đều đi bằng xi.
Người dân thường lấy những chiếc xăm ô tô cũ bơm căng lên để làm phao qua sông và gọi là cái si.
Mỗi lần qua sông, quần áo ướt nhèm.
Hà và các bạn thường giặt và phơi quần áo ướt ngay trên những bụi cây mọc giữa lòng sông Đắc Rông.
Con đường đi học gian truân đã khiến những đứa trẻ như Hà và Khăm Mon trở nên thân thiết giống như chị em ruột.
Tuổi thơ của hai đứa trẻ gắn chặt với dòng sông Đắc Rông.
Sinh ở đây phải qua một con suối lớn.
Học sinh là vào mùa đông phải lội vào giữa suối.
Có khi là nước ở trong quán ở thủy điện họ xả nước là nước rất là mình xiết.
Và học sinh phải đi qua thì phải lội ở giữa suối.
Có khi các em phải cởi áo quần để cột vào trên cổ mình để bơi qua.
Bơi qua xong đến qua hết con suối, các em lại mang áo quần rồi lên đến lớp.
Có rất là nhiều nhánh sông.
Có một nhánh sông là các em phải đi xuồng qua.
Đi xuồng qua con sông đó các em mới đến trường.
Có nhánh sông đi qua một con suối lớn.
Rồi đi vào một đoạn xa cũng có thêm một con suối nữa.
Là các em cũng phải đi qua một cái cầu nhỏ để các em đi về đến nhà.
Hoặc là đi từ nhà đến trường thì các em cũng phải đi hai chặng suối như vậy.
Một suối lớn và một suối nhỏ.
Đa phần các em đến là hầu như là ướt áo quần.
Vậy là rất là lạnh, mùa đông thì nước rất là to.
Có những em nhỏ thì bố phải đưa đi.
Bố đưa từ nhà đến trường.
Còn những em lớn thì có thể tự đi.
Hoặc là khi mà về thì những học sinh lớp 5 lớn hơn thì có thể đưa các em nhỏ lớp 1, lớp 2 về đến nhà.
Cách đi qua suối và vịn vào nhau để đi đó.
Con đường đến trường của những em bé ở vùng sông Đắk Rông tuy vất vả nhưng mỗi ngày đến trường của các em thực sự là một ngày vui.
Ở trường, các cô luôn dành một sự quan tâm đặc biệt cho các em học sinh thôn Kupua.
Mái trường giống như ngôi nhà thứ hai của các em.
Trường tiểu học Đắc Rông 2 có hai điểm trường.
Điểm trường Kupua chỉ có 3 phòng.
Trong đó có hai phòng học.
Các lớp học chia thành hai ca học.
Lớp học sáng, lớp học chiều.
Còn lại một căn phòng nhỏ được dùng làm phòng họp hoặc bồi dưỡng học sinh đặc biệt.
Chẳng hạn như dạy phụ đạo cho những học sinh thôn Kupua ở bên kia sông.
phải nghỉ học.
Do nước lũ lên.
Có những hôm sang sông tới trường rồi, lũ mới bất chợt đổ về.
Thầy cô và các bạn học cùng thường chia sẻ phần cơm cho các em học sinh thôn Kupua ăn chung.
Cơm của học trò nghèo cũng chẳng có gì ngoài cơm trắng và vài cọng rau.
Nhưng thế cũng đủ ấm lòng, đủ an ủi cho các em bé ở thôn Kupua bám trường, bám lớp.
Hầu hết các em học sinh ở điểm trường Kupua đều.
hầu hết các em học sinh ở điểm trường cục pua không có gì

Ham học mà các em đã vượt khó để đi học.
Đó, mình trân trọng cái điều đó.
Và từ đó trở đi là nhắc nhở thêm là một người giáo viên.
Và có những cái động viên các em đến lớp đến trường thì ngay tại trường.
Bởi vì là cũng có những cái quỹ hỗ trợ nho nhỏ cho đối với những cái em mà gặp khó khăn trong việc học.
Trường không có khu nội trú dành cho giáo viên nên các cô đều phải đi về rất xa.
Chẳng hạn như cô giáo Hồ Thị Thèo, giáo viên chủ nhiệm lớp 1B.
Cô đang phụ đạo thêm cho những học trò ở thôn Kupua.
Các em không được đi học mẫu giáo, ở bản lại chủ yếu dùng ngôn ngữ dân tộc mình giao tiếp.
Nên khả năng tiếp thu kiến thức bằng tiếng Việt còn hạn chế hơn các bạn.
Đã vậy, cứ mùa mưa lũ lại phải nghỉ học.
Nhiều hôm các em đến lớp quần áo ướt nhèm.
Còn bộ mà ướt áo quần là đa phần một số em.
Lớp 1 là buổi sáng đang đi trên đường đi bộ ướt áo quần hết là em phải quay về.
Hôm sau cô đến lớp, cô hỏi rằng hôm sau hôm qua em nghỉ học thì em bảo là em đi qua suối bị bổ ướt áo quần nên em phải về nhà.
Không đi học được nên hôm đó là học sinh phải vắng.
Hết giờ học, những ông bố lại chờ sẵn bên kia sông để đón con.
Quãng sông này, đất đá bị cuốn trôi, tạo nên những hố, những vũng sâu hoắm.
Rất nguy hiểm.
Gian truân, con đường vượt sông học chữ đã khiến không ít em bé ở thôn Kupua mất đi quyền được vui chơi, học hành.
Sau những ngày nghỉ học ở nhà vì mưa lũ trên sông Đắk Rông, một số em học sinh đã bỏ hẳn việc học và khép lại giấc mơ tìm con chữ trên non cao.
Sau mỗi đợt lũ, các cô giáo lại cắt cử nhau sang bản cùng trưởng thôn Kupua vận động các em tới trường trở lại.
Một vài nhà hảo tâm đã tìm đến để giúp đỡ thôn Kupua làm chiếc cầu ở lạch sông sâu nhất.
Nhờ chiếc cầu này, nhiều em ở sườn núi phía ngoài đã có thể đến trường được trong mùa khô mà không phải bơi xi, không còn phải đu dây vượt sông đến trường.
Nhưng chiếc cầu ấy khó có thể đủ sức chống chọi lại với dòng lũ sông Đắk Rông, bởi nó nằm chơi vơi giữa lòng sông.
Khó khăn vẫn cứ chồng chất trên con đường đi học, nhưng những em bé bên sông Đắk Rông vẫn cứ nỗ lực vượt sông đến trường.
Thực trạng học sinh đối mặt với nguy hiểm khi vượt sông để đến trường không phải là câu chuyện riêng ở một vài nơi mà diễn ra hàng ngày tại các điểm trường miền núi của hai huyện Đắk Rông và Hướng Hóa.
Nhiều năm nay, ngày ngày vẫn có hàng.
Trăm học sinh ở các thôn bản trên địa bàn huyện Đắk Rông như Cupua, Khe Ngài, xã Đắk Rông, Xuân Lâm, xã Triệu Nguyên, Ba Ngày, Sa Ta, Ba Trai, xã Tà Long, A Đăng, A Liêng, Vực Leng, xã Tà Rụt, Khe Luồng, xã Mà Ó, Tân Di 2, Am Păng, xã A Vao, phải lội sông hay đánh đu trên những cây cầu tạm hoặc chèo thuyền qua sông, qua suối để đến trường.
Đã có những tai nạn xảy ra.
Và con đường đi học cũng có thể là con đường đi mãi không về của các em.
Ước mơ về một cây cầu để các em đến trường vẫn luôn là khao khát của các em và cha mẹ các em.
Nó tưởng chừng như là một điều xa xỉ.
Ước mơ đó, các em chỉ dám vẽ bằng bút màu trên những trang vở hay những câu nói động viên, an ủi cho nhau khi mỗi ngày tới trường.

giúp mọi người
giúp mọi người